Thưa quý vị, như vậy chúng ta đã chính thức bước sang năm mới Quý Mão 2024.
Trung ương Đảng đã có kết luận, Quốc hội đã có nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội.
Xác định rõ phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ cho năm 2025.
Trong đó, nhiệm vụ giải pháp chủ yếu đề ra là tiếp tục ưu tiên giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Năm 2023 có ý nghĩa rất quan trọng với nước ta.
Đây là năm bản lề trong thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Trung ương Đảng đã có kết luận, Quốc hội đã có nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó xác định rõ các phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ cho năm 2025.
Và đồng chí Tổng Bí thư cũng đã nhấn mạnh năm 2023 cần giữ vững đà phục hồi và tăng trưởng bền vững.
Nâng cao hơn nữa năng lực phân tích, dự báo, chủ động, nhạy bén.
Nắm bắt những diễn biến.
Của tình hình, kịp thời quyết liệt xử lý có hiệu quả các vấn đề.
Việc nào làm dứt điểm việc đó, không để kéo dài gây ách tắc, lãng phí nguồn lực.
Thích ứng linh hoạt với các tình huống mới phát sinh.
Chú trọng hoàn thiện thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Huy động và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực.
Tranh thủ mọi thời cơ để phục hồi phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững hơn.
Kịp thời phát hiện.
Và có chủ trương biện pháp phù hợp, kiên quyết khắc phục những khó khăn, những việc khó, việc mới.
Thực hiện phương châm đoàn kết, kỷ cương, bản lĩnh, linh hoạt, đổi mới, sáng tạo, kịp thời, hiệu quả.
Năm 2023, Chính phủ cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung lãnh đạo chỉ đạo điều hành.
Cùng cả nước nỗ lực phấn đấu với quyết tâm cao nhất để hoàn thành thắng lợi kế hoạch năm 2025.
Tạo nền tảng vững chắc cho đất nước tiến lên.
Giành nhiều thắng lợi mới. Quan điểm điều hành bây giờ chúng ta đưa ra cái chủ đề là đoàn kết kỷ cương. Cái này từ.
cũng là cái bài học chúng ta rút ra thôi
Quá trình điều hành những cái vấn đề mà nó nổi lên, nó xuất hiện, nó không dự báo được. Rồi cái thứ ba là đổi mới sáng tạo. Đổi mới sáng tạo là tạo ra nguồn lực. Tư duy nguồn lực bắt nguồn từ tư duy. Đấy. Kịp thời hiệu quả mà cũng là cái bài học chúng ta rút ra thôi. Đúng không? Các phản ứng chính sách mà kịp thời hiệu quả thì hậu quả nó hạn chế.
Còn nếu chúng ta không kịp thời hiệu quả thì cái hậu quả nó lớn hơn.
Với quyết tâm thực hiện mục tiêu đề ra năm mới.
Chính phủ, các bộ ngành địa phương xác định cần tập trung triển khai thực hiện đồng bộ, quyết liệt.
Hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp đề ra ngay từ đầu năm.
Tuyệt đối không để đột xuất bất ngờ về quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Không để mất ổn định chính trị.
Tự an toàn xã hội.
Bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững an ninh chính trị là những yếu tố quan trọng.
Để tạo dựng một môi trường hòa bình, ổn định, thuận lợi cho xây dựng và phát triển đất nước.
Năm 2023, một năm được dự báo có những thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Thế nhưng khó khăn thách thức nhiều hơn.
Theo dự báo, kinh tế toàn cầu sẽ phải đối mặt với nhiều bất ổn và cạnh tranh ngày càng lớn hơn.
Trong điều kiện như vậy, lực lượng công an nhân dân sẽ.
Cần phải làm gì để góp phần cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân thực hiện thắng lợi những mục tiêu chung?
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có một số chia sẻ với truyền hình Công an Nhân dân xung quanh vấn đề này.
Thưa Bộ trưởng, như vậy là chúng ta đã bước sang ngày đầu tiên của năm mới 2023.
Trong ngày đầu tiên của năm mới, xin đồng chí cho biết những nhận định của đồng chí.
Về thời cơ, cơ hội và cả những thách thức đối với công tác công an trong năm.
Năm 2023 thì bên cạnh nhiều cái thuận lợi cơ bản.
Như là cái vai trò vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng được nâng cao.
Hầu hết những các cái định hướng quan trọng trong nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Cũng đã được cụ thể hóa và triển khai ở các cấp công tác phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thì cái niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước.
Vai trò uy tín của lực lượng bảo vệ pháp luật, trong đó có lực lượng công an.
Ngày càng được nâng cao.
Thì cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Cũng đang phải đối mặt với nhiều cái khó khăn, thách thức.
Nhất là những diễn biến nhanh của tình hình quốc tế.
Khu vực, cái sự chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Rồi những nguyên nhân điều kiện nảy sinh tội phạm ngày càng nhiều.
Nhất là sau cái đại dịch Covid 19.
Thời gian tới, phát huy những thành tích và kết quả đã đạt được.
Với cái phương châm là.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Thì lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục tập trung triển khai đồng bộ hiệu quả.
Các giải pháp giữ vững thế chủ động chiến lược.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Và đấu tranh có hiệu quả với những âm mưu hoạt động diễn biến hòa bình.
Bạo loạn lật đổ.
Phòng ngừa ngăn chặn những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đảm bảo an ninh trên tất cả các lĩnh vực.
Các cái địa bàn chiến lược, các thành phố lớn.
Kịp thời phát hiện và chủ động xử lý có hiệu quả.
Các cái vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Ngay từ đầu và ngay tại cơ sở.
Xây dựng cái thế trận an ninh nhân dân.
Nền an ninh nhân dân trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và của toàn dân.
Trong cái phòng chống tội phạm.
Tạo cái chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Thưa Bộ trưởng, về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trong năm 2023, yêu cầu đặt ra là thực hiện đồng bộ các biện pháp kéo giảm tội phạm.
Về trật tự xã hội, không để tội phạm lộng hành vì bình yên và hạnh phúc của người dân.
Lấy mục tiêu là phòng ngừa làm trọng và đánh vào gốc các loại tội phạm.
Xin Bộ trưởng có thể cho biết rõ hơn về mục tiêu này.
Bộ Công an luôn luôn nhất quán cái mục tiêu làm giảm tội phạm.
Một cách bền vững, mang cái tính nhân văn, có ý nghĩa xã hội hết sức sâu sắc.
Và cũng đã đúc kết nhiều cái kinh nghiệm thực tiễn trong những năm qua.
Công tác phòng ngừa tội phạm đạt hiệu quả khi phát huy được sức mạnh tổng hợp.
Của cả hệ thống chính trị và của mỗi người dân.
Phải đặt dưới sự lãnh đạo toàn diện trực tiếp của Đảng, sự điều hành của chính quyền.
Lực lượng Công an Nhân dân đóng cái vai trò tham mưu nòng cốt.
Công tác phòng ngừa tội phạm phải được thực hiện từ sớm, từ xa.
Từ cơ sở bằng nhiều các giải pháp đồng bộ.
Phải đáp ứng được yêu cầu trước mắt cũng như lâu dài.
Năm 2023 thì Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an các cấp.
Phát huy cái vai trò nòng cốt, chủ động, nắm chắc tình hình.
Tham mưu với cấp ủy chính quyền, chỉ đạo các ngành chức năng.
Đẩy mạnh cái tuyên truyền, nâng cao cái nhận thức pháp luật cho nhân dân.
Tập trung giải quyết có hiệu quả những vấn đề an sinh xã hội.
Tạo việc làm cho người lao động, phát triển kinh tế xã hội.
Các địa phương góp phần hạn chế các nguyên nhân.
Các điều kiện phát sinh tội phạm, tiếp tục xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để phát huy được cái hiệu quả.
Mô hình phòng chống tội phạm, hoạt động của các tổ hòa giải.
Mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, công tác tuần tra nhân dân.
Tăng cường hiệu quả công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Tiếp tục nhận diện, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Theo các phương án, các kế hoạch nghiệp vụ.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trong mọi tình huống, đồng thời cũng rà soát.
Đề xuất với Chính phủ, nhà nước, với Quốc hội.
Tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện các thể chế pháp luật.
Trên các lĩnh vực nhằm xây dựng xã hội.
Thật sự an toàn, có kỷ luật, kỷ cương.
Thưa Bộ trưởng, bước sang năm 2023 là năm thứ hai.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới.
Bộ Công an có những kế hoạch và chỉ đạo cụ thể như thế nào?
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Thời gian tới thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái công tác nắm tình hình.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Chính phủ, Quốc hội.
Những vấn đề liên quan đến việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Chỉ đạo cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Phát huy cái vai trò người đứng đầu.
Tinh thần trách nhiệm, quyết tâm cao, nỗ lực lớn.
Hành động quyết liệt trong quán triệt phổ biến.
và triển khai thực hiện nghị quyết mười hai và kế hoạch một trăm mười tám
Theo phương châm năm rõ: rõ người, rõ việc, rõ tiến độ.
Rõ kết quả, rõ trách nhiệm và xây dựng đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Theo phương châm là xây dựng con người là trung tâm.
Hiện đại trước, kết hợp hiện đại về phương tiện hậu cần.
Kỹ thuật đảm bảo đồng bộ.
Phù hợp, phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành.
Các địa phương, các cơ quan thông tấn báo chí.
Tăng cường tuyên truyền để tạo sự đồng thuận cao trong xã hội.
Thống nhất ý chí và hành động để cùng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Có đủ sức mạnh, đủ tiềm lực, đủ khả năng phục vụ hiệu quả.
Các mục tiêu nhiệm vụ cách mạng của đất nước.
Và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn Bộ trưởng.
Đã dành thời gian cho khán giả truyền hình Công an Nhân dân.
Trong một ngày đặc biệt như hôm nay.
Ngày đầu tiên của năm mới, xin được kính chúc Bộ trưởng.
Và gia đình một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý.
Và tiếp tục có nhiều đóng góp quan trọng cho lực lượng công an nhân dân.
Nói riêng và đất nước Việt Nam nói chung.
Thưa quý vị, đánh giá kết quả công tác công an năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận.
Lực lượng công an nhân dân đã có phần quan trọng đem lại sự bình yên.
Xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh.
Để Việt Nam là đất nước thanh bình, ổn định.
Là điểm đến để đầu tư và du lịch.
Giữ vững an ninh trật tự, tạo môi trường thuận lợi.
Để các doanh nghiệp hoạt động phát triển.
Tiếp tục là nhiệm vụ quan trọng đối với công an các đơn vị địa phương.
Đã bước sang năm thứ 20 đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đối với ông Kwak Jae Jin, Việt Nam đã trở thành ngôi nhà thứ hai.
Sau nhiều năm gây dựng, ông đã có cho riêng mình.
Một doanh nghiệp hoạt động ổn định, phát triển với hàng trăm công nhân.
Đời sống người lao động cũng được bảo đảm với mức lương.
Tương đối. Môi trường an toàn chính là lý do.
Để ông lựa chọn Việt Nam đầu tư, sinh sống.
Và đến bây giờ là gắn bó lâu dài.
Khi lựa chọn đầu tư, yếu tố quan trọng nhất.
Chính là vấn đề an ninh, an toàn.
Mươi năm tôi đầu tư, sản xuất tại Việt Nam.
đã nhận được sự hỗ trợ, đồng hành của các cơ quan hữu quan.
Trong đó có lực lượng công an.
Không chỉ tôi mà rất nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc.
Đang đầu tư vào Phú Thọ có chung đánh giá như vậy.
An toàn sản xuất kinh doanh.
An toàn trong suốt quá trình mình sinh sống.
Khu công nghiệp Phú Hà, tỉnh Phú Thọ.
Đi vào hoạt động từ năm 2016.
Hiện tại đây đang tập trung 22 doanh nghiệp 100% vốn nước ngoài.
Từ giai đoạn phê duyệt đầu tư.
Và nay là quá trình duy trì hoạt động.
Lực lượng an ninh kinh tế và ban quản lý khu công nghiệp.
Đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Chủ động phòng ngừa các vấn đề phức tạp.
Về an ninh trật tự có thể phát sinh.
Đặc biệt, kịp thời lắng nghe.
Thao gỡ những khó khăn vướng mắt cho doanh nghiệp.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp hoạt động.
Sản xuất kinh doanh theo đúng pháp luật Việt Nam.
Các doanh nghiệp đầu tư tại.
đặc biệt thao gỡ những khó khăn vướng mắt cho doanh nghiệp
tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp
Làm sao khi các doanh nghiệp mà hoạt động họ cảm thấy là an.
Toàn và tháo gỡ được những cái khó khăn vướng mắc trong cái quá trình hoạt động tại địa.

cơ thể th dessas anthony đối mô tơ thủy quách vĩnh đ frontal
Tự xã hội của chúng ta là một cái.
Môi trường mà được đánh giá là ổn.
Nó đã tạo cái điều kiện để mà thu hút các cái nhà đầu tư trực tiếp cũng như gián tiếp đến Việt Nam nhiều hơn.
Cái điều quan trọng hơn ấy thì chúng ta biết rằng là cái lượng vốn giải ngân của cái vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Tăng lên 14% trong cái năm 2022.
Và đây nó thể hiện một cái điều là các cái nhà đầu tư quốc tế.
Coi Việt Nam là cái môi trường đầu tư an toàn và hiệu quả để họ bỏ vốn.
Chủ động phòng ngừa đình công, lãn công khi chưa có chung tiếng nói giữa chủ doanh nghiệp và người lao động.
Tạo môi trường ổn định để doanh nghiệp duy trì sản xuất kinh doanh và bảo vệ quyền lợi chính đáng cho công nhân.
An ninh trật tự tại các khu cụm công nghiệp đã được giữ vững.
Tiếp tục củng cố niềm tin cho doanh nghiệp khi lựa chọn Việt Nam để đầu tư, phát triển và kinh doanh.
Berkshire Hathaway Travel Protection công bố, năm 2022, Việt Nam đã thăng bậc về điểm đến du lịch an toàn hơn so với cách đây 4 năm.
Trong các cuộc khảo sát của nhiều tạp chí du lịch danh tiếng trên thế giới như là Telegraph, Daily Star hay là Road Guide.
Thì Việt Nam cũng luôn lọt top những điểm đến an toàn nhất.
Định vị thương hiệu du lịch quốc gia, xây dựng điểm đến an toàn, thân thiện, nhân văn và hiếu khách.
Là những yêu cầu đang đặt ra để du lịch Việt Nam có được những bứt phá trong năm 2023.
Năm 2022, tuy lượng khách du lịch quốc tế đến với Việt Nam không được như kỳ vọng.
Thế nhưng với nhiều du khách khi đến Việt Nam đều có chung một cảm nhận về một đất nước an toàn, hấp dẫn, thân thiện và tin cậy.
Người Việt Nam rất thân thiện và hiếu khách. Thời tiết Hà Nội mùa này rất dễ chịu.
Sau Hà Nội, tôi sẽ đến Hạ Long và thành phố Hồ Chí Minh nữa. Tôi rất thích khí hậu và con người nơi đây.
Khi tôi lên kế hoạch đi du lịch, nhiều người đã gợi ý rằng tôi nên đến Việt Nam.
Quả thật khi đến đây tôi thấy đây là một đất nước xinh đẹp, một điểm đến tuyệt vời.
Chắc chắn sau chuyến đi này tôi sẽ còn trở lại Việt Nam thêm nhiều lần nữa.
Xu hướng du lịch điểm đến an toàn thân thiện đang trở thành sự lựa chọn hàng đầu của du khách khi dịch bệnh đang được kiểm soát.
Và mọi hoạt động sinh hoạt trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Việt Nam mở cửa du lịch từ sớm, kết quả phòng chống dịch của Việt Nam cũng được đánh giá rất cao.
Với độ bao phủ vaccine COVID-19 đạt tỷ lệ cao.
Những ưu đãi về cảnh quan độc đáo khi được thiên nhiên ban tặng.
Những giá trị truyền thống văn hóa có từ hàng nghìn năm và cùng với rất nhiều lý do khác.
Đã giúp cho Việt Nam ghi điểm trong mắt bạn bè quốc tế về vấn đề an toàn trong du lịch.
Tôi cảm nhận được sự nồng hậu của các bạn Việt Nam, rất thân thiện và đáng yêu.
Thời tiết cũng đẹp nữa, đường phố thì khá sạch sẽ.
Tôi cũng thấy yên tâm, an toàn khi Việt Nam vừa đạt kết quả tốt.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cái sự hấp dẫn đến từ văn hóa đã giúp cho chúng ta thu hút được rất nhiều du khách.
Tạo ra một cái lực hấp dẫn đối với lại du khách quốc tế.
Nhưng cái yếu tố an toàn là cái điều mà quan trọng không kém.
Tôi tin rằng là du khách quốc tế cũng mong muốn là được chứng kiến.
Được chiêm ngưỡng những cái vẻ đẹp dựa trên cái nền tảng cái sự an toàn.
Một cái nền hạnh phúc và đáng sống như chúng ta đang có.
Và đó là cái điều mà tôi nghĩ rằng.
Lực lượng công an nhân dân của chúng ta đã làm rất là tốt cái nhiệm vụ này.
Thế nhưng cũng phải thẳng thắn nhìn nhận rằng.
Trong năm qua, cũng có những sự việc đáng buồn ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường du lịch Việt Nam.
Và trong bối cảnh thế giới phẳng.
Những vụ việc đó sẽ dễ dàng bị lan truyền thông qua những cú click.
Ngay sau khi các vụ việc xảy ra.
Lực lượng chức năng đã luôn khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Và giải quyết vấn đề trên cơ sở bảo đảm quyền lợi của du khách.
Điều này cũng đã nhận được sự hài lòng và đánh giá cao của du khách.
Góp phần gỡ điểm cho du lịch Việt Nam.
Ta đã có những cái can thiệp rất là quyết liệt.
Vào những cái vấn đề mà làm đảm bảo cho cái môi trường du lịch chúng ta càng ngày càng lành mạnh.
vậy thì trong năm hai nghìn hai mươi ba
Nếu chúng ta vẫn giữ gìn và phát huy được những cái điểm mạnh như vậy.
Chúng ta vẫn an toàn được như vậy và chúng ta tạo điều kiện.
Ví dụ như quốc tế đến Việt Nam thì chúng ta sẽ tạo điều kiện hơn nữa về cái phần visa nữa.
Thì chúng ta sẽ có được một cái môi trường thân thiện chào đón du khách quốc tế đến với Việt Nam.
Năm mới với khí thế mới, quyết tâm mới.
Năm 2023, ngành du lịch đề ra mục tiêu đón khoảng 8 triệu lượt khách quốc tế.
Và để hiện thực hóa mục tiêu này, cần nhiều giải pháp chính sách bứt phá quyết liệt hơn.
Trong đó phải giữ vững thương hiệu Việt Nam là một điểm đến an toàn, thân thiện, nhân văn, hiếu khách.
Thuận lợi, ấm lòng du khách, hài lòng chủ nhà.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với một số nội dung đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kính thưa quý vị, tuy lượng người và phương tiện đã giảm so với những ngày trước Tết, bởi phần lớn người dân rời thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Song trong những ngày Tết, giao thông vẫn khá sôi động.
Ở những khu vực tổ chức lễ hội đường hoa. Bên cạnh đó là không tránh khỏi tình trạng sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Và để người dân vừa vui xuân an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai nhiều biện pháp nhằm đảm bảo trực tự an toàn giao thông và quyết tâm không để xảy ra ùn tắc.
Trước những bông hoa hồng khổng lồ lộng lẫy bên cạnh bờ sông Sài Gòn thoáng mát như thế này, ai ai cũng tranh thủ lưu lại khoảnh khắc đẹp nhất cho riêng mình.
Khu vực này khá đặc biệt, là điểm giao giữa đường hoa Nguyễn Huệ với đường Tôn Đức Thắng.
Tuyến giao thông huyết mạch nối cửa ngõ phía Nam với phía đông thành phố.
Do đó, đội cảnh sát giao thông Bến Thành phải điều động 4 chiến sĩ thường xuyên có mặt để điều tiết phương tiện và ngăn chặn các nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Những lúc đông người ấy, thì những đối tượng hay lợi dụng sàm sỡ và móc túi, thì khi có các anh giao thông hay trật tự ở đây quan sát thì em thấy yên tâm hơn.
Ngoài ra thì ở ngoài đường thì mỗi lúc đông xe hoặc là kẹt xe thì có các anh lúc phân luồng và trợ giúp cho các xe lưu thông tốt hơn thì em rất là an tâm nhiều.
Khi mà họ tới với thiên nhiên, với cảnh đẹp, thường họ thả hồn, họ sẽ không có để ý quên mất mình luôn á.
Có chính quyền hỗ trợ thêm thì quá tuyệt vời.
Với lại xe cộ đi thì có thể mình sẽ hướng dẫn đi cái hướng đường khác bớt á.
Để nó hạn chế vấn đề tai nạn nữa.
Dù đang trong những ngày nghỉ Tết, nhưng tại đội chỉ huy và điều khiển đèn tín hiệu giao thông của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố vẫn duy trì giám sát giao thông liên tục 24 trên 24.
Đơn vị đã chia làm 3 ca, mỗi ca trực có 5 cán bộ chiến sĩ theo dõi. Nếu phát hiện tai nạn hoặc nguy cơ có ùn tắc, sẽ thông báo tới các bộ phận liên quan.
Trực trong những ngày lễ Tết là 100%, đảm bảo đủ quân số để trực tổ điều hành giao thông.
Thì theo đó cán bộ chiến sĩ được phân công trực sẽ thực hiện cái việc là như là quan sát camera, rồi trực cái đường dây nóng khi người dân người ta có thông tin về tình hình giao thông gọi đến, rồi trực qua đài FM cũng như là trực trên những cái nhóm group Viber để nắm tình hình giao thông.
Thì nhận được những cái thông tin về tình hình giao thông của những nguồn thông tin đó thì cán bộ sẽ phối hợp với các đơn vị quản lý địa bàn để bố trí lực lượng điều tiết giao thông.
Tổ điều hành báo Bến Thành.
Nhận được thông báo tình hình giao thông tại khu vực giao lộ Nguyễn Thị Minh Khai, Cách mạng tháng 8, lượng xe đông, di chuyển chậm.
Bến Thành phân công cán bộ chiến sĩ tham gia điều tiết giao thông tại khu vực.
Tổ điều hành là Bến Thành đã bố trí các cán bộ chiến sĩ ra đó điều tiết giao thông. Hiện nay thì tình hình giao thông ở khu vực đã thông thoáng trở lại, báo cáo tổ điều hành.
Tổ điều hành cảm ơn Bến Thành đã tham gia hỗ trợ điều tiết tại khu vực.
Trong cao điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố còn phối hợp với cảnh sát cơ động.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải, công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức tập trung theo dõi nắm tình hình địa bàn để ngăn chặn tụ tập đua xe trái phép, gây rối trật tự công cộng.
Khuyến cáo người dân luôn tuân thủ các quy tắc quy định của luật giao thông, không phóng nhanh vượt ẩu, tuân thủ quy định tốc độ và giữ khoảng cách.
Nghiêm chỉnh chấp hành hệ thống đèn tín hiệu giao thông, đặc biệt đã uống rượu bia thì không lái xe, vì sự an toàn của mình và những người xung quanh.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày mùng 1 Tết Quý Mão 2023.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ghi nhận buổi sáng ngày đầu năm mới, các tuyến đường đều rất thông thoáng.
Người dân thành phố quây quần cùng gia đình chúc mừng năm mới, đi chùa cầu bình an.
Tham quan du xuân tại những khu vực vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố.
Ngày đầu năm mới, mọi người đều mặc trang phục đẹp, phụ nữ phần nhiều với những bộ áo dài truyền thống rực rỡ cùng gia đình du xuân, thăm người thân, chúc nhau những lời chúc tốt đẹp nhất trong ngày đầu xuân.
Năm nay tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát nên những điểm du lịch xa cũng được nhiều người lựa chọn.
Không khí rất là vui, mọi người là sau cái mùa dịch thì ai cũng hớn hở đi coi.
Vui vẻ và năng động.
Một thành phố năng động, sáng tạo.
Tại khu vực trung tâm thành phố như đường sách.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Được người dân thành phố và du khách tập trung rất đông.
Để tham quan ngắm cảnh.
Các khu vui chơi giải trí như khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Đầm Sen, Thảo Cầm Viên.
Đều có rất đông người dân đến tham quan vui chơi.
Và dự kiến sẽ gia tăng hơn trong những ngày nghỉ Tết.
Do đó, nhiều chương trình mới.
Và công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Ở nơi đây được chú trọng.
Với phương châm luôn luôn đổi mới.
Luôn luôn phát triển.
Tết Quý Mão năm nay.
Suối Tiên ra mắt.
Quý du khách.
Gồm có 5 cái công trình.
Đó là để phục vụ cho du khách.
Có một cái Tết vui tươi.
An lành hạnh phúc.
Là tốt đẹp nhất.
Phối hợp với các cơ quan chuyên ngành.
Của thành phố Thủ Đức.
Và của phường Tân Phú.
Để đảm bảo về công tác an ninh trật tự.
Kể cả vệ sinh.
An toàn thực phẩm cho du khách.
Trong không khí ngày đầu năm mới.
Thật vui tươi rộn rã của người dân thành phố.
Là mở đầu cho những ngày xuân đầm ấm.
Và hạnh phúc.
Là động lực cho mỗi người khi trở lại làm việc.
Thật hiệu quả hơn và thành công hơn.
Kể từ lần đầu tổ chức.
Vào Tết Giáp Thân năm 2000.
Qua 2 thập niên.
Đường hoa Nguyễn Huệ đã trở thành.
Một thương hiệu của thành phố Hồ Chí Minh.
Thu hút đông đảo người dân.
Kiều bào và du khách gần xa.
Tới thưởng lãm mỗi khi Tết đến xuân về.
Việc thực hiện linh vật của năm.
Cũng được coi là linh hồn đường hoa.
Vừa là vinh dự.
Lại vừa là áp lực với nghệ nhân Văn Tòng.
Người thổi hồn cho những linh vật.
Trong nhiều năm qua.
Xưởng mỹ thuật Văn Tòng.
Ở quận 12 tp hcm là nơi thi công linh vật.
Và các hạng mục chính của đường hoa Nguyễn Huệ.
Bảy năm qua.
Nghệ nhân Văn Tòng, ông chủ xưởng.
Và cũng là người thổi hồn cho các linh vật.
Đã ngoài 70 tuổi nhưng nhiệt huyết.
Và đam mê với công việc này dường như.
Chưa khi nào cạn.
Xuất thân trong gia đình có truyền thống nghệ thuật.
Ba là nghệ nhân nên từ nhỏ.
Ông Tòng được tiếp cận với nghề vẽ.
Ông bắt đầu thiết kế mỹ thuật.
Cho các sân khấu cải lương rồi đảm nhận.
Trang trí chương trình lễ hội ở nhiều tỉnh.
Thành phố trên cả nước để lại nhiều dấu ấn.
Tham gia thi công nhiều hạng mục.
nhưng tới năm hai nghìn mười bảy
Xưởng của ông mới chính thức được thành phố Hồ Chí Minh.
Chọn làm đơn vị thi công linh vật.
Cho đường hoa Nguyễn Huệ.
Cái năm đầu tiên thì.
Tôi có khi mà.
Nhận được cái thực hiện những linh vật.
Chính thì tôi có.
Suy nghĩ nhiều lắm, mình phải làm sao.
Mình phải làm sao để.
Mình được làm đường hoa Nguyễn Huệ.
Một cái đường hoa của thành phố Hồ Chí Minh.
Là hồi chưa tới giờ.
Và tất cả dân chúng đều.
Ngưỡng mộ, mình phải bổn phận.
Mình phải làm sao đánh dấu hỏi đó.
Thành ra tôi cố gắng nhiều lắm.
Ý tưởng và thiết kế đường hoa.
Là sự thống nhất của lãnh đạo thành phố.
Cùng đơn vị đầu tư thiết kế.
Nhưng từ bản vẽ đến hiện thực.
Lại trông cậy rất nhiều vào bàn tay.
và khối óc của nghệ nhân Văn Tòng.
Và các nhân viên xưởng thi công.
Công tác chuẩn bị kéo dài cả năm.
Cao điểm nước rút là 1 đến 2 tháng trước Tết.
Với nghệ nhân Văn Tòng.
Kỹ thuật không phải là vấn đề.
Mà làm sao cho linh vật có hồn.
Có thần mới là cái khó nhất.
Ông cũng góp ý kiến về linh vật.
Thêm sống động hoặc chỉnh sửa màu sắc tươi sáng hơn.
Phù hợp không khí Tết đến xuân về.
Làm ngày làm đêm.
Để mà thành hình những cái linh vật.
Những cái gì cho đẹp cái mùa xuân.
Là 7 năm nay là tất cả công nhân luôn.
Cả tôi cũng là cố gắng.
Để mà chỉ đạo là cái đầu.
Để sáng tạo lên những cái gì mà mình muốn.
Hay là mình hiểu biết.
Cái đó là cũng là cái đam mê của nghề nghiệp.
Khi mình làm một sản phẩm rồi.
Mình được tất cả người dân hâm mộ.
Vui, thích, khen.
Là mình vui lắm.
Mình quên tất cả cái mệt nhọc.
Quên cả những cái gì hết.
Để càng ngày càng muốn nó sẽ đẹp hơn nữa.
Xuất thân từ họa sĩ vẽ bản hiệu.
Làm đạo cụ, mỹ thuật sân khấu.
Qua nhiều khó khăn, nhiều lần dám thay đổi.
Nghệ nhân Văn Tòng mới có ngày hôm nay.
Cơ sở của ông có những máy quét và in 3D.
Sử dụng robot thông minh, công nghệ tự động hóa.
Cập nhật công nghệ hiện đại, kỹ thuật tân tiến.
Xu hướng mới nhất để chế tác mô hình.
Không ai khác.
Chính ông là người nhanh nhạy nắm bắt.
Học hỏi tất cả điều đó.
Mỗi năm khi đường hoa Nguyễn Huệ được hoàn thành.
Khi biết những linh vật đường hoa được đón nhận yêu mến.
Có lẽ nghệ nhân Văn Tòng là người cảm thấy vui nhất.
Đó không chỉ là phần thưởng.
Cho những nỗ lực của ông và cộng sự.
Mà còn là động lực để ông tiếp tục trao dồi sáng tạo.
Cho ra đời được nhiều tác phẩm thành công hơn. Trên màn hình quý vị có thể thấy hiện nay trên mạng xã hội đang lan truyền một đường link lừa đảo trúng thưởng, lợi dụng dịp Tết Nguyên đán để dẫn người dùng đến những nội dung độc hại. Khi bấm vào đường link này, người dùng sẽ bị thu thập thông.
Tin về thiết bị đang sử dụng và địa chỉ IP. Sau khi cung cấp thêm thông tin cho website.
Người dùng sẽ bị mất thông tin danh tính.
Và kẻ gian sẽ sử dụng thông tin thu thập cho mục đích xấu.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Đà Nẵng khuyến cáo người dân.
Không nên truy cập vào các đường dẫn địa chỉ website không rõ ràng.
Để đảm bảo thông tin an toàn.
Đối với mỗi người Việt Nam.
Tết cổ truyền là dịp quan trọng.
Để gia đình đoàn tụ sum vầy.
Cho dù có bận rộn đến đâu, bôn ba ở đâu.
Thì mọi người cũng đều cố gắng thu xếp để về nhà.
Niềm hạnh phúc ấy lại rất đỗi thiêng liêng.
Đối với những người làm nhiệm vụ ứng trực Tết.
Đối với lực lượng công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Ngày Tết là niềm hạnh phúc được vẹn tròn với công việc của mình.
Góp phần giữ bình yên cho những chuyến bay mang niềm vui sum họp.
Chiều ngày mùng 1 Tết.
Tại khu vực làm thủ tục kiểm soát xuất nhập cảnh.
Các chiến sĩ công an cửa khẩu, cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Vẫn tất bật với công việc của mình.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đều phải tạm gác lại gia đình, nỗi niềm riêng.
Để hoàn thành nhiệm vụ.
Đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự.
Cũng như thủ tục xuất nhập cảnh chính xác, nhanh chóng.
Để mỗi người dân và du khách kịp trở về đón Tết cùng gia đình.
Tôi công tác tại công an cửa khẩu Nội Bài.
Năm nay là năm thứ 8.
Việc đón Tết xa quê đã trở thành thường xuyên.
Công việc những ngày giáp Tết rất căng thẳng và áp lực.
Vì lưu lượng hành khách đến rất đông.
Tuy nhiên, chúng tôi nhận được sự quan tâm chỉ đạo, động viên.
Của các đồng chí lãnh đạo công an cửa khẩu Nội Bài.
Tất cả cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu.
Luôn yên tâm công tác, hoàn thành tốt các nhiệm vụ chuyên môn.
Đảm bảo các yêu cầu nghiệp vụ.
Thực hiện các hoạt động thủ tục xuất nhập cảnh.
Cho hành khách nhân dân một cách nhanh chóng, thuận lợi, chú đáo.
Tôi từ Hàn Quốc trở về đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Thì cũng được các lực lượng công an làm việc rất là chuyên nghiệp.
Nhanh chóng để giúp cho.
Người dân nhanh chóng về ăn Tết cùng gia đình.
Trong những ngày Tết, lưu lượng hành khách qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Vẫn tăng cao, ngày cao điểm có thể lên tới 22 23 nghìn hành khách.
Do đó yêu cầu đặt ra với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Công an cửa khẩu Nội Bài lại càng cao hơn và trọng trách hơn. Chúng tôi đã bố trí cho cán bộ chiến sĩ trực 100% với thời gian trực là 24 tiếng.
chúng tôi đã đối chí cho cán bộ chiến sĩ trực một trăm linh

Tốt nhất cho bà con được về quê, được kiều bào nước ngoài về ăn Tết được nhanh chóng, thuận lợi.
Sớm trở về quê nhà. Vượt lên trên tất cả nỗi nhớ gia đình.
Mỗi cán bộ chiến sĩ vẫn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Hy sinh những bữa cơm đoàn viên trong ngày Tết.
Để bảo vệ bình yên cho những chuyến bay, cho mỗi người dân trong dịp Tết đến xuân về.
Vâng, do đặc thù công việc nên mỗi cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu cảng không quốc tế Nội Bài.
Vẫn luôn căng mình làm trắng đêm xuyên Tết.
Tất cả nỗ lực để mang đến cho người dân và du khách những chuyến bay an toàn.
Và bao nhiêu năm mang trên mình sắc phục công an nhân dân.
Cũng là bấy nhiêu thời gian mà các đồng chí phải đón Tết muộn bên gia đình trong những dịp Tết đến xuân về.
Nhưng các đồng chí vẫn luôn tự hào khi là những đại sứ hình ảnh.
Được đón những vị khách đầu tiên xông đất thủ đô trong năm mới.
Báo cáo chính phủ về tình hình giá cả thị trường Tết Nguyên đán Quý Mão.
Bộ Tài chính cho biết lượng hàng hóa phục vụ Tết dồi dào, chủng loại đa dạng.
Hình thức mẫu mã đẹp, hàng hóa được tổ chức lưu thông thông suốt trên địa bàn cả nước.
Đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng trong dịp Tết của người dân.
Về cơ bản, giá hàng hóa tiêu dùng thiết yếu tương đối ổn định.
Một số mặt hàng tăng giá nhẹ, tập trung ở các mặt hàng phục vụ nhu cầu thờ cúng và tiêu dùng trong dịp Tết.
Như rau củ quả, trái cây, một số mặt hàng thủy hải sản.
Hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại lớn tiếp tục là những địa điểm được người tiêu dùng lựa chọn.
Do tạo được sự yên tâm cho người mua về nguồn gốc xuất xứ, thương hiệu.
Cũng như các tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm và giá cả bình ổn.
Một số siêu thị có kế hoạch mở cửa xuyên Tết sẽ đáp ứng được nguồn hàng cung cấp ra thị trường không bị gián đoạn.
Không có hiện tượng thiếu hàng sốt giá, giảm mạnh hiện tượng đầu cơ tích trữ găm hàng trong dịp Tết tại các tỉnh thành phố lớn.
Dịch vụ trông xe, cửa hàng ăn uống, đồ lễ thắp hương thường tăng theo quy luật hàng năm do nhu cầu đầu năm đi lễ.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cảng vụ Hàng không miền Trung, Cảng vụ Hàng không Quốc tế Đà Nẵng.
Chào đón những hành khách quốc tế sông đất nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
100 hành khách từ Bangkok, Thái Lan trên chuyến bay VZ964 đã đáp xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng vào lúc 9 giờ 10 phút sáng ngày mùng 1 Tết.
Đây là những vị khách đầu tiên xông đất khởi đầu cho một năm mới được kỳ vọng với sự phát triển của ngành du lịch.
Tại lễ đón đã diễn ra các hoạt động biểu diễn nghệ thuật múa lân chào mừng.
Đặc biệt, du khách còn được tham gia chương trình hái lộc đầu xuân với quà tặng là các voucher tại các điểm đến.
Với việc tổ chức nhiều chương trình đặc sắc trong dịp Tết cổ truyền, ngành du lịch Đà Nẵng đã thu hút được hơn 98.000 lượt khách đến với thành phố trong các ngày nghỉ Tết.
Tại ga Phan Thiết, thành phố Phan Thiết, ngành du lịch Bình Thuận cũng đã tổ chức chương trình chào đón, chúc Tết những du khách đầu tiên đến sông đất.
Tham quan và lưu trú tại Bình Thuận trong ngày đầu năm mới bằng tàu hỏa.
Từ 7 giờ sáng ngày mùng 1 Tết, ngay khi cửa khẩu bắt đầu vận hành, xe hàng đã tấp nập xếp hàng chờ thông quan qua cầu đường bộ Kim Thành bắc qua sông Hồng, nơi thượng nguồn để sang Trung Quốc.
Cán bộ, nhân viên.
Khoảng 10 giờ 40 phút ngày mùng 1 Tết, chuyến tàu mang số hiệu SPT2 Sài Gòn Phan Thiết cập ga, gần 300 vị khách, trong đó có khoảng 50 du khách quốc tế từ thành phố Hồ Chí Minh đến Bình Thuận.
Tại đây, những du khách được đại diện lãnh đạo tỉnh và ngành du lịch chào đón, chúc Tết và lì xì năm mới theo phong tục truyền thống của Tết Việt.
Đoàn khách bày tỏ niềm vui khi được chào đón nồng nhiệt từ ngành du lịch địa phương.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, hoạt động này thể hiện nét văn hóa thân thiện hiếu khách của Bình Thuận đến bạn bè du khách gần xa, tạo không khí vui tươi thân thiện và phù hợp với phong tục tập quán đầu năm mới.
Gắn với hoạt động mừng Đảng, mừng xuân, đồng thời thể hiện sự tri ân và cảm ơn của ngành du lịch đến với những du khách đang yêu mến Bình Thuận trong thời gian qua.
Một số cơ sở lưu trú và resort trên địa bàn thành phố Phan Thiết cũng đã tổ chức chương trình chào năm mới cho du khách trong nước và quốc tế như hái lộc đầu xuân, khai trống hội, trồng cây mùa xuân hay viết lời ước nguyện lên cây.
Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên của năm mới, những chuyến hàng đầu năm đã được thông quan thuận lợi qua cửa khẩu Kim Thành, tỉnh Lào Cai.
Từ 7 giờ sáng ngày mùng 1 Tết, ngay khi cửa khẩu bắt đầu vận hành, xe hàng đã tấp nập xếp hàng chờ thông quan qua cầu đường bộ Kim Thành bắc qua sông Hồng, nơi thượng nguồn để sang Trung Quốc.
Cán bộ nhân viên túc trực tại cửa khẩu phối hợp nhịp nhàng, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho những chuyến hàng đầu tiên giao thương thông suốt.
Kể từ khi cửa khẩu được khôi phục hoàn toàn, năng lực thông quan hàng hóa qua cửa khẩu Lào Cai tăng mạnh, nhất là đối với mặt hàng nông sản.
Một số loại trái cây của Việt Nam như thanh long, chuối, mít, dưa hấu đã xuất khẩu thuận lợi, giảm thời gian thông quan, hạn chế rủi ro cho doanh nghiệp.
Chỉ trong buổi sáng mùng 1 Tết đã có 350 tấn trái cây mở tờ khai và thông quan qua cửa khẩu Lào Cai.
Tính từ đầu năm đến nay, tổng kim ngạch hàng nông sản xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành đạt gần 18 triệu đô la Mỹ.
Mùa xuân là mùa của lễ hội đối với đồng bào Ca Dong ở tỉnh Quảng Nam và những ngày này khắp các ngôi làng ở vùng cao, tiếng chiêng ngân vang, dân làng vào hội cúng máng nước.
Lễ cúng máng nước đầu năm là phong tục thể hiện lòng tôn kính và biết ơn mẹ rừng đã mang lại nguồn nước mát lành cho dân làng.
Nước là mạch nguồn sự sống, mang lại sự no ấm, khỏe mạnh cho cộng đồng.
Sau tiếng chống hiệu, trai tráng làng Le, xã Trà Gion, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Ngược lên rừng tìm những cây nứa to nhất, đẹp nhất để dẫn nước về làng.
Với đồng bào Ca Dong cư trú trên sườn núi Ngọc Linh, bảo vệ nguồn nước là luật tục có từ nhiều đời.
Sau mùa rẫy, dân làng tổ chức cúng máng nước. Đây là lễ thức quan trọng để tri ân mẹ rừng.
Trên nguồn nước là không được có ai mà chặt phá. Nếu mà có ai mà chặt phá là chủ làng nói hoặc là phạt, không dám đụng về trên đầu nguồn.
Nước mới có nước.
Người Ca Dong quan niệm cây nêu là nơi ngự trị của thần linh và tổ tiên ông bà.
Đây còn là tác phẩm nghệ thuật của cả làng, là trung tâm của cộng đồng làng.
Suốt nhiều ngày trang trí, sau hiệu lệnh của già làng, cây nêu được dựng lên trước nhà làng.
Cây nêu dựng lên, lễ cúng máng nước chính thức bắt đầu.
Trong khi đàn ông dựng cây nêu, phụ nữ hối hả chuẩn bị lễ cúng, đón lấy nguồn nước được dẫn về làng. Nấu bánh, chặt để ống để hứng nước máu từ trên nguồn chảy xuống. Còn sáng.
Mọi thứ đã chuẩn bị xong, bà con làng Le mang lễ vật ngược lên rừng nguồn để cúng máng nước của làng mình.
Trong lời khấn, dân làng tạ ơn thần rừng đã hào phóng ban tặng cho dân làng nguồn nước trong lành.
Chính nguồn nước này là mạch nguồn của sự sống.
Bảo vệ nguồn nước là trách nhiệm của cộng đồng làng.
Lễ cúng máng nước đầu xuân của đồng bào Ca Dong là lễ thức quan trọng thể hiện tính gắn kết cộng đồng làng.
Cùng với lễ ăn Tết mùa, trong tín ngưỡng của đồng bào Ca Dong cư trú dọc dãy Trường Sơn.
Lễ cúng máng nước là lễ hội lớn nhất.
Đó như là lát cắt văn hóa nghệ thuật biểu trưng của những ngôi làng ủ mình dưới bóng núi Ngọc Linh.
Và nơi ấy, những dòng nước cứ tuôn chảy để rồi mỗi năm khi mùa xuân mới lại về.
Tiếng chiêng cha, chiêng mẹ cứ ngân dài như dòng nước đầu nguồn để tạ ơn mẹ thiên nhiên đã mang lại mạch nguồn của sự sống.
Tiếp theo chương trình là những thông tin kinh tế đáng chú ý từ trường quay phía Nam.
Các mặt hàng phục vụ Tết không có. Đặc biệt, giá cả nhiều mặt hàng thiết yếu bán tại siêu thị đã có xu hướng giữ giá ổn định từ ngày 20 tháng 1 đến nay. Các nhà mạng di động cho biết đã triển khai các biện pháp đảm bảo liên lạc di động.
Cũng như sử dụng dịch vụ dữ liệu viễn thông trong suốt những ngày Tết.
Đặc biệt, nhà mạng Viettel cho biết đã ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào hoạt động giám sát điều hành mạng lưới di động.
Hệ thống công nghệ sẽ phân tích nhu cầu khách hàng và năng lực mạng lưới theo thời gian thực.
Theo nhận định của VNPT là Vinaphone, vào những ngày Tết.
Các thuê bao sẽ di chuyển từ các khu vực tập trung khu công nghiệp về thành phố lớn.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương về các tỉnh thành như Thái Bình, Nam Định, Thanh Hóa, Quảng Ngãi, Phú Yên, Bình Định, An Giang, Trà Vinh.
Điều đó kéo theo sự thay đổi về lưu lượng sử dụng dịch vụ tại các địa phương này.
Do đó, nhà mạng đã tăng dung lượng và đường truyền tại các tỉnh thành phố.
Dự kiến có tăng trưởng do di chuyển lưu lượng trong dịp nghỉ Tết.
Nhà mạng Mobifone cũng cho biết đã ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo và dữ liệu lớn.
Cũng như bố trí nhân lực ứng trực để đảm bảo an toàn mạng lưới ổn định thông suốt.
Trong báo cáo phân tích mới phát hành chứng khoán KB Việt Nam KBSV.
Kỳ vọng tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng sẽ ổn định hơn trong năm 2022.
Và nếu có chỉ biến động trong biên độ hẹp 2.
Nhờ nguồn cung ngoại tệ được dự báo tương đương mức đạt được trong năm 2022.
Khi hoạt động xuất khẩu bắt đầu chịu nhiều áp lực hơn.
Và kỳ vọng dòng vốn FDI và kiều hối vẫn chảy đều về Việt Nam.
Nguồn cung ngoại tệ dồi dào trở lại là yếu tố giúp cho ngân hàng nhà nước.
Sớm quay trở lại nghiệp vụ mua đô la Mỹ, gia tăng dự trữ ngoại hối.
Cụ thể, theo ước tính, Ngân hàng Nhà nước đã mua được 2 tỷ đô la Mỹ.
Trong phiên ngày 11 tháng 1 năm 2023 và 13 tháng 1 năm 2023.
Khi tỷ giá trong nước về mức 23.450 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ.
Cũng là mức giá mua đô la Mỹ từ ngân hàng nhà nước.
Cho cả năm 2023, kỳ vọng ngân hàng nhà nước sẽ có thể mua 10 mười hai tỷ đô la Mỹ.
Tương ứng mức trung bình trong 10 năm.
Từ năm 2012 đến năm 2021, giúp gia tăng dự trữ ngoại hối.
Nhờ nguồn cung ngoại tệ tốt đến từ kiều hối và giải ngân FDI ổn định.
Kết thúc năm 2022, xuất nhập khẩu lập kỷ lục mới.
Duy trì xuất siêu năm thứ bảy liên tiếp.
Đã đưa Việt Nam vào nhóm các nền kinh tế hàng đầu về thương mại quốc tế.
Khi xuất nhập khẩu của Việt Nam đã vượt mốc 730 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó nổi lên như xuất khẩu dệt may da dày.
Lập kỷ lục 71 tỷ đô la Mỹ.
Xuất khẩu thủy sản lần đầu tiên cán mốc 11 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2022, Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch ước đạt 109,39 tỷ đô la Mỹ.
Và cũng là thị trường xuất khẩu đầu tiên từ trước đến nay.
Vượt mốc 100 tỷ usd mỗi năm.
Sau Mỹ, Trung Quốc là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Với kim ngạch đạt 57,2 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài ra, Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch ước đạt 119,3 tỷ đô la Mỹ.
Tiếp theo là Hàn Quốc, Nhật Bản và Hồng Kông, Trung Quốc.
Với kim ngạch xuất khẩu lần lượt là 24,29 tỷ đô la Mỹ.
Tỷ đô la Mỹ và 10,9 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, trong năm 2022, ngành bất động sản đối mặt với rất nhiều thách thức.
Có thể kể đến như việc siết rung tín dụng từ các ngân hàng.
Thêm vào đó, chứng khoán cũng giảm sâu.
Nhiều doanh nghiệp bán giải chấp khiến dòng vốn đầu tư ngày càng khó khăn.
Dự báo thị trường địa ốc năm 2023.
Sẽ còn nhiều áp lực do kinh tế Việt Nam sẽ chịu các tác động từ các yếu tố bên ngoài.
Song cơ hội để thị trường phục hồi vẫn có.
Dự kiến khoảng cuối quý 2 năm 2023.
Các giao dịch sẽ xuất hiện nhịp nhàng trở lại, nguồn cung ra thị trường nhiều hơn.
Năm 2022 ghi nhận biểu hiện mang tính bất thường từ thị trường bất động sản.
Đầu năm thị trường bùng nổ, đặc biệt phân khúc đất nền có tỷ lệ hấp thụ mạnh.
Nhưng đến cuối năm lại trầm lắng.
Trong những tháng đầu năm, phân khúc đất nền chứng kiến sự bùng nổ quá mạnh.
Đặc biệt tại các địa phương mới nổi, quản lý nhà nước chưa thực sự tốt tạo nên các cơn sốt đất ảo.
Vì vậy, từ cuối quý 2 năm 2022, thị trường bất động sản bắt đầu ghi nhận những dấu hiệu trầm lắng.
Trong đó, pháp lý là vướng mắc lớn của thị trường bất động sản.
Chiếm khoảng 70% khó khăn của các dự án nhà ở.
Một số doanh nghiệp kinh doanh bất động sản phải thu hẹp quy mô đầu tư.
Có nhiều cái khó khăn cho bất động sản đó nữa là siết chặt room.
Hạn chế cho vay bên lĩnh vực bất động sản.
Cho nên các doanh nghiệp bên ngành bất động sản và xây dựng.
Cũng nhiều ngành nghề khác không vay được tiền.
Cho nên là cũng không có đầu tư được.
Cho nên là không phát triển được.
Thì tôi thấy cái điều đó thì nó cũng rất ảnh hưởng.
Bởi vì tất cả các ngành đều ăn theo bất động sản.
Mà mình làm như vậy thì trong một cái nền kinh tế mà không có tính thanh khoản.
Thì cũng rất ảnh hưởng đến nhiều ngành nghề khác.
Theo một số chủ đầu tư.
Nhiều dự án mới có thể sẽ bị trì hoãn mở bán trong những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Bởi trong bối cảnh quá trình phê duyệt pháp lý của dự án chờ được khai thông.
Với luật đất đai sửa đổi.
Và tâm lý người mua nhà ở suy yếu.
Do hạn mức tín dụng hạn chế.
Tuy nhiên, nhiều nhận định từ các chuyên gia cho rằng.
Thị trường bất động sản sẽ dần phục hồi khi bước sang quý 2 và quý 3 năm 2023.
Khi đó ngành này sẽ có sự phát triển lành mạnh hơn, minh bạch hơn.
Và chuẩn mực hơn.
Nhờ những bước tiến về môi trường pháp lý.
Triển vọng tăng trưởng kinh tế khả quan.
Cùng với đà tăng trưởng của các hoạt động thương mại, đầu tư tiêu dùng.
Các vướng mắc về vốn pháp lý dần được tháo gỡ.
Chúng ta sẽ kỳ vọng năm 2023 có một bức tranh sáng sủa hơn.
Điều kiện phụ thuộc vào cái vấn đề luật của chúng ta.
Vấn đề về nguồn vốn.
Đối với khu vực bất động sản nhà ở.
còn đối với vấn đề thương mại và các văn phòng tôi cho rằng
Nó ổn định bao nhiêu năm nay rồi.
Dù thị trường lên thì xuống.
Tại vì cái nguồn cung chúng ta ít.
Nó vẫn ổn định.
Và hiện tại tỷ lệ lấp đầy.
Ở các cái phân khúc hạng A, B, C.
Văn phòng ở Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đều trên 90%.
Và đây là những cái tín hiệu mà.
Trong những cái bối cảnh mà khó khăn hay như thế nào nữa thì.
Bất động sản thương mại, bất động sản văn phòng.
Ở Việt Nam vẫn được xem là.
Những cái cơ hội cho các nhà đầu tư.
Với điều kiện là nhà đầu tư lâu dài.
Cho các cái sản phẩm này.
Bên cạnh đó, việc được nhận định là nền kinh tế.
Có sự tăng trưởng nằm trong top 5.
Nước có tiềm năng phát triển lớn nhất Đông Nam Á.
Việt Nam sẽ là điểm đến của những doanh nghiệp nước ngoài.
Đây sẽ là một trong những động lực.
Để ngành này phục hồi trong năm hai nghìn hai mươi.
Tình hình bất động sản ở các nước hiện nay.
Đều có sự khó khăn chung về nguồn vốn.
Về lãi suất cũng tăng cao.
Thị trường nhiều biến động.
Do đó, chúng tôi hiện nay đang hướng đến xu hướng.
Mở rộng trên thị trường quốc tế.
Và trong đó Việt Nam là một trong những địa điểm.
Mà chúng tôi đang cố gắng đẩy mạnh.
Mối quan hệ để phát triển tại Việt Nam.
Thông qua cơ hội hai nước đang đẩy mạnh.
Hợp tác toàn diện.
Thì chúng tôi cũng muốn hợp tác nhiều hơn nữa.
Trong các lĩnh vực khác.
Đặc biệt là bất động sản.
Trước biến động của thị trường bất động sản như hiện nay.
Doanh nghiệp bất động sản cần nhanh chóng sắp xếp.
Cơ cấu lại bộ máy kinh doanh.
Nhất là tìm nguồn cung với giá trị thực.
Cho các khách hàng có nhu cầu ở thực.
Vì phân khúc nhà ở cao cấp có nhu cầu.
Nhưng chỉ dừng lại ở một bộ phận nhất định.
Ngoài ra, các chính sách tín dụng về trả góp.
Trong vòng 5 đến 10 năm tới cần được khơi thông.
Điều chỉnh lãi suất xuống hơn nữa.
Thì mới giúp người dân mua được nhà ở.
Mở cửa kịp thời.
Kinh tế năm 2022 đã đạt được những thành tựu hết sức lạc quan.
Trong ba quý đầu năm.
Nhưng bước sang quý cuối cùng.
Dưới tác động của lạm phát lan rộng trên toàn cầu.
Diễn biến phức tạp, gây đứt gãy chuỗi cung ứng.
Từ chiến sự Nga-Ukraine.
Cộng đồng doanh nghiệp nội đang đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Nhưng theo các chuyên gia kinh tế.
Việt Nam vẫn còn nhiều dư địa.
Để phục hồi và tăng trưởng trong năm 2022.
Nếu đồng bộ các giải pháp tài khóa tiền tệ.
Một cách linh hoạt, bám sát chuyển động thực tiễn.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế phương Nam ngày mùng 1 Tết.
Đánh giá về tăng trưởng kinh tế trong năm 2022.
Chuyên gia cho rằng.
Với mức tăng 8,02% thuộc hàng cao nhất thế giới.
Việt Nam đã chứng kiến sự phục hồi mạnh.
Sau 2 năm bùng phát dịch Covid-19.
Bước sang quý tư.
Dưới tác động của lạm phát lan rộng trên toàn cầu.
Diễn biến phức tạp.
Gây đứt gãy chuỗi cung ứng từ chiến sự Nga-Ukraine.
cộng đồng doanh nghiệp nội địa
Đang đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Một số sản phẩm hàng hóa thị trường bị thu hẹp.
Như trong ngành da giày, dệt may, đồ gỗ, điện tử.
Thậm chí có một số doanh nghiệp.
Phải giảm lao động, cắt giảm giờ làm.
Cái ấn tượng lớn nhất của tôi.
Đó Việt Nam đã thể hiện được.
Cái sức chống chịu của nền kinh tế.
Tôi nói lại, sức chống chịu của nền kinh tế.
Đối với các biến động thế giới.
Để giữ được ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát được lạm phát.
Giữ được tốc độ tăng trưởng tương đối cao.
Và giữ được cái giá trị đồng tiền.
Và những cái nền tảng cân đối được ngân sách.
Nợ công.
Rồi giữ được cái sự hoạt động.
Là tương đối ổn định của hệ thống ngân hàng thương mại.
Nhìn chung, kinh tế Việt Nam năm 2000.
Có thể chưa tốt như giai đoạn 6 tháng đầu năm.
Nhưng vẫn lạc quan.
Đỡ khó hơn giai đoạn nửa cuối năm hai nghìn hai mươi.
Trong bối cảnh đó.
Đầu tiên cần tập trung những giải pháp kích cầu nội địa.
Nhà nước phải áp dụng nhiều chính sách đồng bộ.
Bao gồm các chính sách về thuế.
Như gia hạn chính sách giảm thuế VAT xuống 8%.
Giảm thuế thu nhập cá nhân.
Tăng cho vay tiêu dùng.
Khi khách hàng tăng chi tiêu.
Thì doanh nghiệp tăng sản xuất.
Dòng lưu chuyển của kinh tế được nối lại liên tục.
Tạo cơ hội cho kinh tế tránh được khủng hoảng.
Bên cạnh đó.
Cần lập tức sốc thật nhanh thật mạnh vấn đề đầu tư công.
Tâm lý lo sợ trách nhiệm, thủ tục pháp lý.
Phải được làm thực chất.
Để giải phóng cho những công trình dự án lớn.
Mục tiêu Quốc hội đề ra hoàn toàn khả thi.
Nếu chúng ta.
Tiếp tục triển khai tốt mấy việc này.
Là cần sự phối hợp.
Đồng bộ hơn giữa chính sách tài khóa và tiền tệ.
Để tạo dòng vốn tốt nhất.
Cho nền kinh tế.
Đáp ứng yêu cầu cho các thành phần kinh tế.
Trong đó có giải ngân đầu tư công.
Tránh tình trạng vốn nằm chết.
Mà các công trình.
Thì ì ạch không giải ngân được.
Có tiền mà tôi không tiêu được.
Như Chủ tịch Quốc hội thường nói.
Chuyên gia cũng cho rằng.
Chính phủ cần tập trung gỡ điểm nghẽn về mặt thể chế.
Đơn cử hiện nay.
Rất nhiều dự án công trình như ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có hàng trăm dự án bất động sản đang vướng về thủ tục.
Không thể giải ngân.
Không triển khai đầu tư được để tái hấp thụ vốn.
Do đó cần đẩy nhanh quy trình xử lý.
Thậm chí một số trường hợp cần cơ chế đặc thù.
Ví dụ như dự án đường cao tốc phía Đông.
Những cái chính sách về mặt pháp luật.
Đặc biệt là pháp luật đất đai.
Thì cần được hoàn thiện hơn nữa.
Và chính cái điều đó.
Cũng là cái sự kỳ vọng.
Của những người mà áp dụng pháp luật.
Của những người.
Chủ doanh nghiệp.
Ở bên cái ngành về bất động sản.
Là cần có một cái hành lang pháp lý đầy đủ hơn nữa.
Và luật đất đai.
Cần phải được cái sự.
Thông qua của Quốc hội.
Với những cái sự biến chuyển tích cực hơn.
Để đảm bảo.
Là cấp dự án cho đến cái khâu.
Cấp sổ đến tay của người mua.
Sao cho là nó đảm bảo hài hòa.
Giữa lợi ích của nhà nước, doanh nghiệp.
Và của người dân.
Tôi cho rằng hiện nay cái khó khăn.
Doanh nghiệp vốn FDI thì không khó khăn nhiều.
Bằng doanh nghiệp trong nước.
Về thị trường, về nguồn vốn.
Do đó tập trung chính sách.
Lớn tốt hơn.
Những gì của nghị quyết 43 Quốc hội.
Về hỗ trợ tín dụng, hỗ trợ doanh nghiệp.
Mà chưa làm được trong.
Hai thì 23 phải làm cho tốt.
Thì đấy là những cái mà phải làm.
Để làm sao khơi được.
Và cái điểm cuối cùng.
Tôi cho rằng là trong năm ba này.
Phải tập trung.
Để chúng ta giữ được.
Cái tốc độ tăng trưởng.
Thêm cái phần đó này.
Có một số quyết sách đặc biệt hơn.
Để ổn định.
Cái hệ thống ngành thương mại.
Việt Nam là một quốc gia ổn định về xã hội.
Với nhiều nỗ lực tập trung cao vào công nghệ.
Và giáo dục.
Có dân số tương đối trẻ.
Những người rất cởi mở.
Và đang tìm cách cải thiện cuộc sống bản thân.
Của gia đình và của đất nước.
Việt Nam cũng chứng kiến tăng trưởng nội địa mạnh.
Khi người dân cải thiện điều kiện chăm sóc sức khỏe.
Và giáo dục.
Cũng như môi trường sống.
Trong khi chính phủ cung cấp cơ sở hạ tầng tốt hơn.
Vì vậy, Việt Nam hiện là điểm đến hấp dẫn.
Trong danh sách của các nhà đầu tư toàn cầu.